các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một số thông tin khác, xảy ra mâu thuẫn, Nguyễn Minh Như, sinh năm 1984 ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã sử dụng hung khí đâm tử vong người tình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Như mức án chung thân vì hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Nguyễn Minh Như và chị Đê thuê trọ và sống chung như vợ chồng.
Do nghi ngờ chị D có quan hệ với người đàn ông khác nên Như ghen tuông và thường xuyên kiểm tra theo dõi hoạt động hàng ngày của chị D.
Vào khoảng 21 h 55 phút ngày 19 tháng 2, trong lúc cãi vã.
Như đã dùng dao đâm 13 nhát vào vùng người của chị Đê, làm nạn nhân gục tại chỗ và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với đối tượng Vi Cảnh Vẻ.
Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra từ tháng 8 năm 2020.
Đến tháng 5 năm 2021, Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Yên Minh tiếp nhận 6 hồ sơ vụ việc liên quan đến hoạt động khai thác đá vôi trái phép.
Do công an huyện Yên Minh chuyển đến để xử lý vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Vi Cảnh Vè đã thực hiện không đúng các quy định của pháp luật, dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng.
Gây hậu quả thiệt hại lớn cho tài sản của nhà nước với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với số tiền hơn.
600 triệu đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình triệt phá.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn, phòng cảnh sát hình sự phát hiện trên địa bàn huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Xuất hiện một nhóm khoảng 15 đối tượng do Đinh Văn Bảy cầm đầu thường xuyên đánh bạc.
Phòng cảnh sát hình sự đã xác lập chuyên án để đấu tranh bắt giữ 8 đối tượng, đồng thời tiếp tục triệu tập các đối tượng liên quan.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 30 triệu đồng tiền mặt, 15 điện thoại di động, 14 bảng ghi chép số lô số đề.
Đối tượng Đinh Văn Bảy khai nhận thường xuyên nhận chuyển bảng số lô số đề của nhiều đối tượng thông qua tin nhắn điện thoại Zalo.
Số tiền chơi số lô số đề trong ngày 23 tháng 9 là hơn 600 triệu đồng.
Đột nhập vào tiệm bạc để trộm cắp nhiều nữ trang trị giá hơn 100 triệu đồng, một đối tượng vừa bị lực lượng.
Thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Huỳnh Văn Quỳnh. Vào đêm ngày 21 tháng 9, đối tượng Quỳnh đột nhập vào tiệm bạc Duy Hiếu.
Ở phường Phước Vĩnh, thành phố Huế và dùng dụng cụ mang theo cậy phá tủ, lấy trộm nhiều nhẫn, dây chuyền, lắc bạc.
Có tổng trọng lượng khoảng 70 lượng. Sau khi gây án, đối tượng đã lên xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vào sáng ngày 22 và 23 tháng 9, đối tượng Huỳnh Văn Quỳnh đem số trang sức trộm được đưa đến các cửa hàng vàng bạc.
Trên địa bàn thành phố Huế để tiêu thụ. Sau khi đã tiêu thụ hết số tài sản trên, Quỳnh đến lẩn trốn tại nhà người quen.
Sau đó thì bị phòng cảnh sát hình sự bắt giữ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản.